Liên quan đến tình trạng gia tăng F0, F1 là học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh, Sở Y tế thành phố sau một thời gian khảo sát cho biết.
Nguyên nhân của tình trạng này là do các trường đã lạm dụng máy điều hòa, không đảm bảo dưỡng khí trong phòng.
Vô tình tạo điều kiện lây lan Covid trong lớp học.
Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm đã họp giao ban với các phòng giáo dục của thành phố Thủ Đức.
Quận huyện và trường trung học phổ thông về công tác phòng chống dịch và tổ chức dạy học cho học sinh thuộc diện F F1.
Trong cuộc họp, ông Dương Trí Dũng, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết.
Hiện nay trung bình mỗi ngày xuất hiện khoảng 200 học sinh là F.
Theo ông Dũng, số lượng học sinh nhiễm bệnh chưa có dấu hiệu giảm mà diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi các nhà trường phải linh hoạt, chủ động trong việc chuyển đổi hình thức học tập.
Ông Dũng đồng thời yêu cầu nhà trường nâng cao hơn nữa công tác phòng chống dịch đối với các hoạt động bán trú, nội trú, căng tin.
Nếu đơn vị nào chưa đủ điều kiện tổ chức các hoạt động này thì sẽ được yêu cầu dừng lại nhằm đảm bảo an toàn cho học sinh.
Thêm vào đó, các trường cần phân biệt đúng hai nhóm học sinh là F và F1.
Trong đó F là trường hợp học sinh được xác định nhiễm bệnh COVID-19 phải được nhận chế độ chăm sóc sức khỏe.
Nghỉ ngơi và điều trị theo đúng quy định của cơ quan y tế.
Còn trường hợp F1 thì được yêu cầu cách ly tại nhà, theo dõi sức khỏe, không phải là đối tượng học sinh nhiễm bệnh.
Do đó, phải được giải quyết nhu cầu học tập trực tuyến.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo cũng chỉ ra rằng, trong trường hợp học sinh F không triệu chứng.
Nếu phụ huynh yêu cầu cho con học trực tuyến thì nhà trường có thể linh động bố trí thời lượng học phù hợp.
Nhưng phải ưu tiên sức khỏe học sinh.
Trước đó, tại buổi họp giao ban với Sở Giáo dục và Đào tạo, Phó Giám đốc Sở Y tế Tp Hcm Nguyễn Hữu Hưng.
Dẫn lại kết quả khảo sát cho thấy, số ca nghi nhiễm được phát hiện nhiều nhất là ở những trường lạm dụng máy điều hòa.
Từ đó bác sĩ Hưng khuyến cáo nên tránh việc sử dụng máy lạnh kéo dài.
Vì nếu xét về mặt thông thoáng là không đảm bảo cho sức khỏe của học sinh, không đảm bảo nồng độ dưỡng khí trong phòng.
Từ số ca học sinh là F như trên, ông Hưng đề nghị Sở Giáo dục và Đào tạo khuyến cáo các trường hạn chế thấp nhất việc sử dụng máy điều hòa trong lớp.
Ông Hưng nói, nếu cần thiết thì sử dụng ngắt quãng sẽ tốt cho sức khỏe của học sinh, tránh nguy cơ lây nhiễm.
Bên cạnh đó, các trường cần tận dụng sân chơi, ánh sáng, không khí tự nhiên để tăng cường sức đề kháng cho học sinh.